Theo kế hoạch thực hiện thời gian năm học 2017-2018 mà Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt.
Thì dịp Tết Nguyên đán năm nay, học sinh phổ thông của thành phố Hồ Chí Minh sẽ được nghỉ là 16 ngày.
Thời gian nghỉ bắt đầu từ ngày 12 tháng 2 năm 2018, tức ngày 27 tháng Chạp.
Đến hết ngày 23 tháng 2 năm 2018.
Trước và sau kỳ nghỉ đều là những ngày cuối tuần nên học sinh sẽ có số ngày thực nghỉ là 16.
Do thành phố Hồ Chí Minh có số lượng dân nhập cư khá lớn nên thời gian nghỉ Tết kéo dài.
Tạo điều kiện cho phụ huynh học sinh thuận lợi hơn cho việc đi lại.
Vào dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, học sinh thành phố Hồ Chí Minh được nghỉ 14 ngày.
Trước đó là 2 ngày cuối tuần nên kỳ nghỉ cũng kéo dài 16 ngày.